Thưa quý vị, trong bối cảnh số ca nhiễm Covid-19 liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Với 13 xã phường trên địa bàn trở thành vùng cam.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ cố gắng vượt qua đỉnh dịch Covid-19 trong vòng 2 tuần tới.
Thông tin này được Sở Y tế Tp hcm công bố tại buổi họp báo.
Về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào chiều nay, ngày 3 tháng 3.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện thành phố trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm việc đánh giá cấp độ dịch và khắc phục các điểm yếu trong phòng chống dịch.
Phấn đấu đưa thành phố quay trở lại vùng xanh trong 2 tuần tới.
Để thực hiện điều đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm mới.
về bảo vệ người nguy cơ đến hết ngày 31 tháng 3.
Thực hiện đi từng ngõ gõ từng nhà, tầm soát người thuộc nhóm nguy cơ cao để phát hiện f.
Và nhóm người nguy cơ cao để vận động tiêm và giải pháp hạn chế lây lan từ người thân trong gia đình.
Hiện thành phố đã triển khai tập huấn tiêm chủng cho hơn 970 trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Đang sinh sống trên địa bàn. Trong đó nhóm đối tượng trẻ đi học sẽ tiêm tại trường học.
Trẻ không đi học sẽ tiêm tại các điểm tiêm cố định do Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố bố trí.
Đối tượng trẻ đang điều trị tại bệnh viện do bệnh viện phụ trách.